Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình điểm báo ngày 7 tháng 11 của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, vấn đề đào tạo nghề cho lao động nông thôn thời gian qua đã được Đảng, Nhà nước cũng như các bộ ngành rất quan tâm. Cụ thể.
Tại phiên chất vấn kỳ họp thứ 6, các đại biểu cũng đã dành nhiều ý kiến chung quanh vấn đề này.
Trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn ở miền núi phía Bắc cần gắn với việc làm và hiệu quả kinh tế.
Bất cập trong phân bổ, sử dụng nguồn vốn, trong cách thức đào tạo nghề.
Khiến cho hiệu quả của đề án 1956 còn khiêm tốn.
Từ điều kiện đặc điểm của vùng miền núi dân tộc, công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Ở miền núi phía Bắc cần được xem xét, đánh giá, điều chỉnh cho phù hợp.
Bởi thực tế công tác đào tạo nghề còn bất cập, nhiều lao động chưa sống được bằng nghề.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Nhân dân trang nhất và trang 3 số ra hôm nay.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đang diễn ra với nhiều nội dung quan trọng.
Được cử tri và nhân dân trong cả nước quan tâm.
Trong đó có luật giáo dục đại học.
Trên các báo Lao động, Hà Nội mới số ra ngày hôm nay đăng tải các bài viết.
Quốc hội thảo luận dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Trao quyền tự chủ cho trường đại học tại sao không?
Quốc hội thảo luận luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Minh bạch khi xếp hạng trường đại học.
Thảo luận tại hội trường ngày 6 tháng 11 về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng cần trao quyền tự chủ cho trường đại học với ba trụ cột.
Là tự chủ về hoạt động chuyên môn, về tổ chức bộ máy và nhân sự.
Về tài sản và tài chính trên nền tảng các điều kiện đảm bảo chất lượng.
Gắn với trách nhiệm giải trình của các cơ sở giáo dục đại học.
Ngoài ra, nội dung về vai trò, vị trí cũng như tiêu chuẩn của Chủ tịch Hội đồng trường.
Cũng được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2 báo Lao động và Hà Nội Mới.
Còn trên trang 5 báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết.
Cấp sổ đỏ sai, cán bộ phải trả tiền chênh lệch.
Dư luận Cà Mau những ngày qua xôn xao khi thanh tra tỉnh công bố kết quả thanh tra việc giao đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gọi là sổ đỏ tại một số đường ở thành phố Cà Mau.
Theo kết luận, hàng loạt diện tích đất nằm ven lộ đã được cấp cho các hộ dân sẽ được thu hồi.
Các hộ dân này được hoàn trả số tiền đã nộp ngân sách khi được cấp sổ đỏ từ năm 2014 đến năm 2017.
Hàng loạt cán bộ được yêu cầu phải chịu trách nhiệm với khoản tiền chênh lệch.
Trong trường hợp người dân không chấp nhận theo giá đất tại thời điểm đã nộp tiền mà.
Trả theo giá hiện hành.
Tuy nhiên, dân chưa đòi nhưng thanh tra đã ước tính được số tiền đó cho tình huống giả định.
Nếu người bị thu hồi đất đòi bồi hoàn theo thời giá.
Cánh rừng căm xe quý và nguyên sinh duy nhất còn sót lại của cả nước.
Tưởng chừng sẽ sống sót ở xứ Trầm Hương sau những biến cố dài dẳng.
Nhưng rồi cánh rừng ấy cũng tiêu tàn trong tiếc nuối lẫn những phẫn nộ về cách quản lý rừng.
Rừng căm xe Ninh Hòa kêu cứu là bài viết được đăng trên trang 10 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo thống kê.
Hecta rừng căm xe Ninh Tây nay đã bị mất khoảng 200 hecta và đang tiếp tục bị phá.
Việc phá rừng kéo dài và gần như công khai, nhưng biện pháp ngăn chặn gần như bế tắc.
Chỉ đến khi hàng chục hecta rừng bị triệt hạ, các ngành chức năng mới kiểm tra rồi lập biên bản vi phạm.
Nhưng trớ trêu thay, biên bản vi phạm ngày một dày nhưng diện tích phá rừng càng nhiều thêm.
Việc lập biên bản xem như cho qua chuyện vì không bắt quả tang người vi phạm.
Không có tang vật mà chỉ ghi nhận thông tin.
Việc giữ rừng được ví như chỉ còn trên giấy.
Vừa qua tại Hà Nội, tình trạng chặt chém khách du lịch quốc tế với chiêu trò như đánh giày 500.
Lái xe trả tiền âm phủ cho du khách đã làm ảnh hưởng đến hình ảnh Hà Nội trong mắt bạn bè quốc tế.
Tình trạng chặt chém lừa đảo du khách cần xử lý nghiêm là bài viết được đăng tải trên trang 7 báo Hà Nội Mới.
Chặt chém đến 500.000 đồng khi đánh si một đôi giày.
Hay mua một gói tăm từ thiện, lái xe taxi trả lại tiền âm phủ cho du khách người nước ngoài.
Đang làm xấu đi hình ảnh của thủ đô.
Do đó, các cơ quan chức năng cần có biện pháp xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi chặt chém, lừa đảo du khách trên địa bàn thành phố.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2018, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng khẳng định.
Phải bảo đảm an toàn cho du khách, không để xảy ra tình trạng chặt chém, giật đồ, ép giá.
Để hướng tới mục tiêu đón 15 triệu du khách quốc tế trong năm 2018 của Việt Nam thành hiện thực.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.